Trong hai ngày 15 và ngày 16 tháng 8, tại tỉnh Sơn La có mưa vừa, mưa to và rất to, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Dự báo trong khoảng 6 giờ tới, trên khu vực Tây Bắc tiếp tục có mưa vừa mưa to, với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 40 mm.
Có nơi mưa rất to, lượng mưa có thể hơn 100 mm.
Mưa lớn đã làm cho cháu Lù A Tạng sinh năm 2010 tại bản Kéo Lồm, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn bị nước cuốn trôi.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân huyện Mai Sơn đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Triềng Lương phối hợp với lực lượng tập trung tìm kiếm.
Đến ngày 16 tháng 8 đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Mưa to đã gây sạt lở làm ách tắc giao thông nhiều tuyến đường ở Sơn La.
Ngoài ra còn khiến cho 5 hộ gia đình sạt lở ta lui và hơn 9 hecta hoa màu bị thiệt hại.